Trong các ngày từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 9, Đại hội của Tổ chức Quốc tế các cơ quan kiểm toán tối cao lần thứ 23 với chủ đề.
Công nghệ thông tin đối với sự phát triển hành chính công và vai trò của kiểm toán tối cao trong việc hoàn thành các mục tiêu và ưu tiên quốc gia.
Diễn ra tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga, với sự tham dự của đại diện 168 cơ quan kiểm toán tối cao các nước, các hiệp hội nghề nghiệp và các tổ chức quốc tế.
Đoàn công tác của Kiểm toán Nhà nước Việt Nam tham dự đại hội.
Phát biểu tại đại hội, Tổng thống Nga Vladimir Putin hoan nghênh đại hội đã lựa chọn chủ đề phù hợp với các ưu tiên của thế giới.
Ông mong muốn các cơ quan kiểm toán tối cao ngày càng nâng cao, làm việc liêm chính, tăng cường trách nhiệm và tính minh bạch để phục vụ xã hội và công dân.
Tổng thống Nga cũng tin tưởng rằng INCOSAI 23 sẽ giúp cải thiện quan hệ hợp tác giữa các thành viên trong cộng đồng các cơ quan kiểm toán tối cao Intosai và các bên liên quan.
Trong hơn 60 năm kể từ ngày thành lập, Intosai đã thiết lập khung thể chế hóa cho các cơ quan kiểm toán tối cao nhằm thúc đẩy việc phát triển và truyền tải kiến thức, cải tiến kiểm toán nhà nước trên thế giới và tăng cường năng lực chuyên môn, vị thế cũng như ảnh hưởng của các thành viên.
Với tư cách chủ tịch tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI nhiệm kỳ 2018-2021 và là thành viên ban điều hành ASOSAI trong ba nhiệm kỳ liên tiếp.
Đoàn Việt Nam đã tích cực tham gia các hoạt động của INCOSAI 23 và đóng góp vào thành công chung của đại hội.